Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại khu vực ngã tư đường Cách mạng Tháng 8, Phạm Hùng thuộc địa bàn khu phố 2, phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào sáng nay. Vụ tai nạn đã khiến hai người ngồi trên xe khách bị thương.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B14651 do ông Trần Quang Lĩnh, 43 tuổi, trú tại phường Long Hương, thành phố Bà Rịa điều khiển. Trên xe chở theo bà Lê Thị La, 60 tuổi, trú tại thị trấn Đất Đỏ, huyện Đất Đỏ, lưu thông theo hướng từ phường Long Toàn về vòng xoay ngã tư Thành Thái.
Khi đến địa điểm trên đã đâm vào đuôi của container do ông Nguyễn Tăng Đức, 51 tuổi, trú tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển.
Cú va chạm làm xe ô tô khách mất lái đâm vào một nhà dân trên đường Phạm Hùng, làm cửa và một phần tường nhà đổ sập, đầu xe khách vỡ nát.
Vụ tai nạn làm tài xế xe khách mắc kẹt trong buồng lái, bị thương nặng ở chân, còn khách trên xe cũng bị chấn thương ở vùng cổ, được người dân đưa ra ngoài, sau đó đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa.